Bốn đối tượng có hành vi mua bán trái phép 4 bánh heroin tại quốc lộ 70 thuộc tổ.
30, phường Lào Cai, thành phố Lào Cai đã bị công an tỉnh Lào Cai bắt giữ. 18 h 55 phút ngày.
27 tháng 4, tại khu vực trên, công an thành phố Lào Cai đã bắt quả tang ba đối tượng.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy gồm Giàng A Dơ sinh năm 1996, Giàng A Tính.
Sinh năm 1984, cùng chú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, Giàng Thị Xóa, sinh năm 1995.
chú huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai, thu giữ tại hiện trường 4 bánh heroin, một xe máy.
Ba điện thoại di động, 5,5 triệu đồng cùng một số vật chứng liên quan.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Giàng Tú.
Sinh năm 1986, trú tại huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai. Vụ việc đang tiếp tục được mở rộng điều tra.
Công an tỉnh Hậu Giang cho biết đang tăng cường trấn áp, xử lý nghiêm tình trạng thanh thiếu niên.
Tụ tập đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Đánh nhau gây mất an ninh trật tự.
Cụ thể vào tối ngày 29 tháng 4, công an thành phố Vị Thanh phát hiện hàng chục thanh niên.
Điều khiển xe phân khối lớn tụ tập nẹt bô phóng nhanh gây mất an ninh trật tự tại một khu dân cư.
Nên huy động lực lượng chốt chặn, tiến hành kiểm tra, phát hiện nhiều trường hợp không đủ tuổi lái xe.
Không giấy phép lái xe, giấy đăng ký xe, phương tiện có dấu hiệu độ chế, không biển số.
Lực lượng làm nhiệm vụ lập biên bản vi phạm hành chính với 31 trường hợp.
Và đưa hơn 30 phương tiện về trụ sở để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó vào tối ngày 28 tháng 4, công an huyện Vị Thủy phát hiện có hai nhóm thanh niên đánh nhau.
Tại thị trấn Nàng Mau. Ngay trong đêm, đơn vị đã tập trung lực lượng xác định được các đối tượng liên quan.
Và đưa gần 15 đối tượng về cơ quan công an để phục vụ công tác điều tra.
Qua công tác đảm bảo an ninh mạng, Công an tỉnh Lâm Đồng phát hiện hiện nay trên không gian mạng.
Lan truyền thông tin cho rằng Đà Lạt xảy ra biến lớn, Đà Lạt xảy ra vấn đề, cấm người dân ra đường.
Đà Lạt xảy ra bạo động, bắn súng, gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Công an tỉnh Lâm Đồng khẳng định các thông tin nêu trên đều là sai sự thật, vi phạm pháp luật.
Hiện cơ quan công an đang tiến hành điều tra, xác minh các trường hợp lan truyền phát tán thông tin sai sự thật.
Xâm phạm đến quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân và sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ghi nhận trên địa bàn thành phố Đà Lạt trong 3 ngày nghỉ lễ vừa qua, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Lâm Đồng.
Và công an thành phố Đà Lạt đã triển khai đồng bộ các biện pháp công tác công an, đảm bảo an ninh an toàn.
Các hoạt động văn hóa, xã hội, du lịch, trong đó có các sự kiện âm nhạc, nghệ thuật diễn ra trên địa bàn.
Chiều qua 30 tháng 4, Ban An toàn Giao thông tỉnh Gia Lai.
Cho biết đang điều tra nguyên nhân vụ hai xe khách đối đầu nhau ở ngã tư đường Tránh, đường Hồ Chí Minh.
Và quốc lộ 25 đoạn qua huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai vào rạng sáng cùng ngày.
Cơ quan chức năng cho biết không thể trích dữ liệu thiết bị giám sát hành trình của xe khách Quốc Cường.
Biển kiểm soát 47B 02026 trong vụ tai nạn giao thông nói trên nên phải chờ các kết quả điều tra liên quan.
Trong khi đó, căn cứ dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình của xe khách Cô 2 biển kiểm soát 51B.
Thời điểm đến ngã tư và ngay trước lúc xảy ra tai nạn giao thông, xe khách này chạy 84 km trên giờ.
Như ANTV đã đưa tin, vào rạng sáng ngày 30 tháng 4, hai xe khách nói trên đã va chạm với nhau.
Tại ngã tư đường tránh đường Hồ Chí Minh giao với quốc lộ 25 thuộc thị trấn Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Vụ tai nạn khiến một người tử vong và nhiều người bị thương.
Thông tin từ Trung tâm Phối hợp tìm kiếm Cứu nạn Hàng hải Việt Nam.
Cho biết vào sáng ngày 30 tháng 4, trung tâm nhận được thông tin tàu Sunrise 268 có 10 thuyền viên.
Trong khi hành trình chở hơn 3.000 tấn xi măng từ cảng Phúc Sơn, cảng đường thủy nội địa.
Thuộc huyện Kim Môn, tỉnh Hải Dương đi Quy Nhơn.
Tàu đã bị nghiêng, sau đó mắc cạn tại vị trí cách cửa Ba Lạt Nam Định khoảng 5 hải lý về phía tây nam.
Sau khi nhận được tin báo, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nam Định đã chỉ đạo đồn biên phòng Quất Lâm.
Cử cán bộ phối hợp với các lực lượng chức năng ra cứu nạn.
Đến khoảng 16 giờ 30 phút, cán bộ đồn biên phòng Quất Lâm trên hai tàu cá của ngư dân đã cứu được 10 thuyền viên bị nạn.
Hiện Bộ đội Biên phòng Nam Định đã chỉ đạo đồn biên phòng Quất Lâm liên hệ với chủ phương tiện.
Để có phương án khắc phục và trục vớt, hoàn chỉnh thủ tục bàn giao người cho gia đình và doanh nghiệp tiếp nhận.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp cùng với Công an quận 12, Công an tỉnh Đồng Nai.
Và công an tỉnh Bình Dương vừa bắt giữ nhóm cướp tài sản hết sức táo tợn.
Tại một căn biệt thự trên địa bàn quận 12 tp hcm.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Đức Tiến, Lê Văn Sĩ và Đỗ Văn Tuấn.
Ba đối tượng do không có công an việc làm, lười lao động nên đã tham gia vào nhóm fanpage Facebook.
Hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Tại đây Tiến đã rủ Tuấn và Sĩ tham gia đi cướp tại các biệt thự tại thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương.
Trước khi gây án, Tiến đã mua ba con dao Thái Lan, cuộn băng keo, bình xịt sơn đen, bốn cặp găng tay y tế.
Nhằm đột nhập vào nhà dân thì sẽ dùng để khống chế các thành viên trong gia đình.
Cho đến khoảng 23 h 30 phút ngày 29 tháng 4, Tiến cùng với Sĩ đem theo công cụ đã chuẩn bị sẵn.
Đến căn biệt thự trên địa bàn quận 12 thành phố Hồ Chí Minh.
Tiến đứng ngoài cảnh giới, còn Sĩ đã trèo qua cổng chính vào bên trong căn nhà.
Khi Sĩ vừa lấy túi sách bên trong có số tiền 1,1 tỷ đồng thì đã bị các trinh sát phòng cảnh sát hình sự.
Và công an quận 12 cùng với hai lái xe riêng của chủ nhà ập vào bắt quả tang.
Việc khám phá nhanh vụ án này đã thể hiện tinh thần quyết tâm chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đặc biệt là trong những ngày nghỉ lễ, bảo vệ an toàn cho người dân.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo về hai đối tượng điều khiển xe máy dùng hung khí uy hiếp chém nạn nhân.
Với mục đích cướp, cướp giật tài sản, lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã tiến hành điều tra.
Bắt giữ thành công đối tượng gây án sau 2 ngày vào cuộc điều tra.
Hai đối tượng bị bắt là Đặng Thanh Bình.
Năm tuổi và Phan Văn Điệu, 17 tuổi, cùng chú trên địa bàn quận Liên Triều.
Tăng vật thu giữ là một xe máy SH và một mã tấu tự chế là phương tiện gây án, một điện thoại iPhone 6.
Trước đó vào tối ngày 27 tháng 4, liên tiếp hai nạn nhân đang điều khiển xe máy di chuyển trên khu vực đường Nguyễn Tất Thành.
Thì bị hai đối tượng đi trên xe máy chặn lại đe dọa cướp tài sản.
Sau đó dùng dao chém nhiều nhát vào người gây thương tích rồi bỏ chạy.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, hai đối tượng tiếp tục giật túi xách của một người phụ nữ.
Đang điều khiển xe máy trên đường, trong túi có gần 2 triệu đồng và các giấy tờ liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định khởi tố.
Và bắt tạm giam đối tượng Phùng Văn Quốc, sinh năm 1999, trú ở tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra về tội trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra, Quốc làm thuê cho một hộ dân ở ấp 3 xã Vị Thanh, huyện Vị Thủy.
Giữa tháng 4, Quốc bị tai nạn giao thông nên được chủ cho về nhà nghỉ ngơi.
Tối ngày 23 tháng 4, Quốc điều khiển xe mô tô đi từ nhà ở huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Quay trở lại nơi làm việc, đột nhập vào nhà và lấy trộm 120 triệu đồng trong kết sắt của chủ.
Sau khi trộm được tiền, Quốc đã đem đi tiêu xài cá nhân và cất giấu tại nhà.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Vị Thủy nhanh chóng bắt giữ được Quốc cùng với tăng vật.
sau chưa đầy hai mươi bốn giờ đồng hồ gây án tại cơ quan công an quốc thừa nhận hành vi phạm tội của mình
Cơ quan công an, Quốc thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết, theo báo cáo của Văn phòng Bộ Công an.
Trong ngày hôm qua 30 tháng 4, toàn quốc xảy ra 61 vụ tai nạn giao thông.
Làm 27 người tử vong, bị thương 45 người. Tất cả các vụ tai nạn đều xảy ra trên đường bộ.
Như vậy, trong 4 ngày nghỉ lễ, cả nước xảy ra 277 vụ tai nạn giao thông.
làm chết 109 người và làm bị thương 236 người.
Về công tác tuần tra kiểm soát, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
trong ngày ba mươi tháng bốn lực lượng cảnh sát
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ toàn quốc đã xử lý 17.095 trường hợp vi phạm giao thông.
Ra quyết định xử phạt 38 tỷ 046 triệu đồng, tước 3.419 giấy phép lái xe các loại.
Tạm giữ 170 ô tô, 6.566 mô tô và 118 phương tiện khác.
Trong đó xử lý 4.390 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy nội địa xử lý 157 trường hợp.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường sắt phát hiện xử lý 6 trường hợp vi phạm.
Ngoài ra, trong ngày 30 tháng 4, có 3 cuộc gọi và tin nhắn của người dân phản ánh đến đường dây nóng.
Của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia phản ánh vì tình trạng ùn tắc cục bộ tại một số điểm du lịch.
Các cuộc gọi đã được chuyển tới các cơ quan chức năng để xác minh và xử lý kịp thời.